Nam vừa bị công an tỉnh Hà Nam bắt quả tang. Ngày 4 tháng 11, nhận được tin báo của người dân tại xóm 10 xã Thi Sơn, huyện Kim Bảng, tỉnh Hà Nam.
Có một đối tượng nhắn tin đe dọa có đoạn video quay chị vào nhà nghỉ với người lạ, yêu cầu chị phải đưa cho đối tượng 50 triệu đồng.
Nếu không sẽ chuyển video này cho chồng chị, in tờ rơi phát tán và tung lên mạng xã hội, làm ảnh hưởng đến danh dự công việc.
Sau khi nhận được tin báo, bằng các biện pháp nghiệp vụ, Công an tỉnh Hà Nam đã bắt quả tang đối tượng Nguyễn Đức Hiệp.
Đang chiếm đoạt 15 triệu đồng của nạn nhân tại một nhà nghỉ thuộc phường Lê Hồng Phong, thành phố Phủ Lý.
Tăng vật thu giữ gồm 15 triệu đồng, hai điện thoại di động cùng toàn bộ nội dung tin nhắn đe dọa.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục điều tra làm rõ.
Một vụ sản xuất xăng giả quy mô lớn tại thành phố Vũng Tàu vừa bị lực lượng chức năng tỉnh này phát hiện và bắt giữ.
Khoảng 1 giờ ngày 31 tháng 10, các trinh sát bộ đội biên phòng Bà Rịa Vũng Tàu đã phát hiện kiểm tra kho hàng.
Tại số 7 trên 35 Phước Thắng, phường 12, thành phố Vũng Tàu, thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại vận tải xăng dầu 89.
Đường 30 tháng 4, phường 12 thành phố Vũng Tàu do Nguyễn Văn Nhân, 35 tuổi, làm giám đốc.
Đang bơm hút chất lỏng từ kho hàng lên xe bồn do Nguyễn Minh Chiến, trú tại tỉnh Trà Vinh điều khiển.
Tại thời điểm kiểm tra, trong bồn có khoảng 2.000 lít chất lỏng và trong kho có khoảng 70.117 lít chất lỏng.
Tại thời điểm kiểm tra, Nguyễn Văn Nhân không xuất trình được giấy tờ chứng minh được nguồn gốc xuất xứ, tính hợp pháp của hàng hóa.
Các đối tượng khai nhận đã mua xăng kém chất lượng ở Vũng Tàu rồi dùng hóa chất toluen mua từ chợ Kim Biên, thành phố Hồ Chí Minh.
Và hóa chất tạo màu mua để pha vào mang đi bán lại tại các tỉnh khác. Hiện vụ việc đang được điều tra làm rõ.